Liên quan vụ tai nạn lao động tại nhà máy xi măng thuộc Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái.
tổ 12 thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, khiến 7 công nhân tử vong và 3 người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về an toàn lao động để làm rõ nguyên nhân gây ra thảm kịch.
Qua thu thập chứng cứ, lời khai và khám nghiệm hiện trường, cơ quan điều tra đã khởi tố bắt tạm giam.
Với Trần Mạnh Hùng, sinh năm 1980, trú tại tổ 8, phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Là nhân viên cân băng liệu của nhà máy xi măng để điều tra về tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Quy định tại khoản 3 điều 295 Bộ luật hình sự năm 2015.
Hiện cơ quan điều tra chưa có kết luận và chưa thông tin cụ thể về sai phạm của nghi can Trần Mạnh Hùng.
Tuy nhiên, đại diện nhà máy xi măng Yên Bái cho biết, theo đúng quy trình an toàn lao động.
Sau khi ngắt điện, các thợ vào trong lồng tiến hành xiết các ốc vít và thay các tấm lót.
Do bất cẩn trong quá trình ngắt, mở điện, động cơ chính máy nghiền số 3 hoạt động trong khoảng 30 giây.
Dịch chuyển lò gây tai nạn lao động nghiêm trọng.
Nhìn nhận vụ việc dưới góc độ pháp lý, luật sư Vũ Ngọc Hà.
Giám đốc Trung tâm Tư vấn Pháp luật Công đoàn thuộc Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai đánh giá.
Đây là vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng khiến nhiều công nhân tử vong.
Ảnh hưởng lớn đến hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp, gây đau thương, mất mát đến nhiều gia đình.
Theo luật sư, điều quan trọng mà cơ quan chức năng sẽ làm rõ là việc khởi động máy, bảo dưỡng, sửa chữa.
Có đúng quy trình quy định về an toàn lao động hay không, trách nhiệm trong công tác quản lý vận hành thuộc về ai.
Bởi đây là những vấn đề quan trọng để xác định sự vụ này có lỗi của người quản lý vận hành máy móc hay không.
Do vụ việc gây tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng khiến 7 công nhân tử vong.
Nên người có hành vi vi phạm có thể sẽ bị xử lý theo quy định tại khoản 3 điều 295 Bộ luật Hình sự.
Thuộc danh mục các tội phạm xâm phạm an toàn công cộng.
Theo khoản 3 điều 295 Bộ luật hình sự năm 2015, quy định về tội vi phạm quy định về an toàn vệ sinh lao động.
Về an toàn ở những nơi đông người, thì trường hợp phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau.
Thì sẽ bị phạt tù từ 7 năm đến 12 năm, làm chết ba người trở lên, gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của ba người trở lên.
Mà tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể của những người này từ 61% trở lên, gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của ba người trở lên.
Mà tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể của những người này từ 201% trở lên, gây thiệt hại về tài sản 1 tỷ 500 triệu đồng trở lên.
Máy nghiền bi là thiết bị được áp dụng phổ biến trong nhiều lĩnh vực như sản xuất xi măng, chế biến quạng sắt.
Ngành vật liệu xây dựng, ngành sắt thép và công nghiệp hóa chất.
Thiết kế của máy nghiền bi phục vụ cho các quá trình nghiền vật liệu từ thô thành mịn và cả cực kỳ mịn.
Có khả năng hoạt động theo hai cách là nghiền theo phương pháp khô hoặc phương pháp ướt.
Theo một chuyên gia máy sản xuất vật liệu xây dựng, khi máy nghiền bi hoạt động và sinh ra lực ly tâm.
Đẩy những viên thép bi lên tới độ cao nhất định rồi rơi xuống đập mạnh để nghiền vỡ vật liệu trong khoang nghiền.
Tất cả các loại vật liệu cần nghiền nhỏ như quặng, sỏi đá, kim loại cứng đều được biến thành dạng bột mịn sau khi quá trình nghiền xảy ra.
Kế tiếp, chúng được thải ra ngoài thông qua hệ thống ly tâm cyclone để hoàn tất công đoạn nghiền của máy nghiền bi.
trước khi tiếp tục các giai đoạn tiếp theo trong chuỗi sản xuất nghiền quặng.
Bên cạnh đó, tiến sĩ Nguyễn Tiến Dũng, chuyên gia về cơ khí chế tạo máy, thông tin với Sức khỏe và Đời sống.
Khi máy nghiền bi hoạt động và sinh ra lực ly tâm, đẩy những viên thép bi lên tới độ cao nhất định rồi rơi xuống.
Đập mạnh để nghiền vỡ vật liệu trong khoang nghiền.
Đối với nhân viên thực hiện công việc sửa chữa và bảo dưỡng thiết bị như máy nghiền.
Việc nắm rõ chính xác quy trình an toàn lao động, lốc ao, tang ao là hết sức quan trọng.
Hay còn gọi là lô tô, là quy trình an toàn lao động gồm các bước ngắt nguồn điện, khóa, gắn nhãn cảnh báo.
Và sau cùng là mở khóa, gỡ nhãn cảnh báo khi hoàn thành công việc.
Tuân thủ nghiêm ngặt quy trình lô tô giúp loại bỏ rủi ro gặp phải chấn thương do thiết bị máy móc được kích hoạt không mong muốn trong quá trình bảo trì.
Giáo sư tiến sĩ Lê Vân Trình, Chủ tịch Hội Khoa học An toàn vệ sinh lao động Việt Nam cho biết trên tạp chí Lao động và Công đoàn.
Đến thời điểm này, chưa thể nêu ra kết luận về nguyên nhân của vụ tai nạn lao động vì cơ quan chức năng vẫn đang tiến hành điều tra kỹ lưỡng.
Tuy nhiên, từ góc độ kỹ thuật an toàn lao động, có thể thấy, trước hết máy nghiền số 3 xảy ra sự cố của công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Là thiết bị có yêu cầu nghiêm ngặt về an toàn lao động và phải tuân thủ kiểm định, định kỳ mà pháp luật quy định.
Trong vụ tai nạn kể trên, công nhân bị thương kể lại rằng đã cố gắng lết đến trung tâm điều khiển để ngắt điện và cho máy dừng hoạt động hoàn toàn.
Nhưng thời điểm đó trung tâm điều khiển không có người, công nhân này phải mất thời gian nhấn tất cả các nút điều khiển cuối cùng mới tắt hẳn được máy.
Điều này đặt ra câu hỏi là vào thời điểm xảy ra tai nạn, trung tâm điều khiển có người trực và kiểm soát mối nguy hay không?
Với những thông tin đã được công bố về sự cố, Viện trưởng Viện Khoa học An toàn và Vệ sinh Lao động Nguyễn Anh Thơ chỉ rõ trên tờ Dân Trí.
Rằng nhiều bước an toàn bắt buộc trong quy trình bảo trì bảo dưỡng tại một nhà máy có quy mô vừa đã không được thực thi.
Ông Nguyễn Anh Thơ nói với nguồn trên, một hệ thống máy móc công nghệ được.
Dưỡng với cả đội 10 người mà đột ngột hoạt động lại trong khi đang dừng, thật quá sức tưởng tượng. Nguyên nhân của việc máy nghiền hoạt động sẽ được điều tra cụ thể. Song có thể thấy, một hệ thống công nghệ đang được bảo dưỡng dù có người hay không đều không thể tự động. Sau vụ tai nạn khiến 7 người tử vong, Chủ tịch UBND tỉnh Yên Bái Trần Huy Tuấn đã ký công văn yêu cầu các sở, ban ngành địa phương.
Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố, các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh tăng cường thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn lao động.
Và xử lý vụ việc tai nạn lao động xảy ra tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Chủ tịch ubnd tỉnh yêu cầu Sở Xây dựng cần phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội và các cơ quan liên quan.
Chỉ đạo doanh nghiệp giả soát kỹ các quy định, tiêu chuẩn, quy trình khai thác, chế biến khoáng sản làm xi măng, vật liệu xây dựng khác.
Kịp thời khắc phục những tồn tại hạn chế, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người lao động.
Thường xuyên kiểm tra công tác an toàn lao động trong thi công xây dựng công trình.
Xử lý nghiêm các vi phạm quy định của pháp luật về an toàn lao động trong thi công xây dựng công trình, cương quyết dừng thi công, dừng sử dụng máy, thiết bị khi phát hiện vi phạm về an.
Sở Y tế chỉ đạo tổ chức hoạt động thông tin giáo dục truyền thông, hướng dẫn giám sát, tập huấn, huấn luyện chuyên môn, kỹ thuật.
Về vệ sinh lao động, sức khỏe người lao động, kỹ năng sơ cứu, cấp cứu người lao động cho các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh chủ trì phối hợp với các sở ngành liên quan tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn kiểm tra các doanh nghiệp.
Đơn vị hoạt động trong khu công nghiệp thực hiện các quy định pháp luật về an toàn vệ sinh lao động và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về an toàn vệ sinh lao động.
Ubnd các huyện, thị xã, thành phố chỉ đạo thường xuyên công tác tuyên truyền, phổ biến kiến thức pháp luật về an toàn vệ sinh lao động.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng cho người lao động, doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Nhằm nâng cao nhận thức, trách nhiệm tuân thủ pháp luật lao động, chỉ đạo tiếp tục thực hiện nghiêm luật an toàn vệ sinh lao động.
Sau vụ tai nạn lao động nghiêm trọng xảy ra tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái ngày 22 tháng 4.
Nhiều người lao động quan tâm đến các chế độ trợ cấp, chi phí người lao động được hưởng trong thời gian nghỉ điều trị do tai nạn lao động.
Thông tin về vấn đề này, bà Hồ Thị Kim Ngân, Phó trưởng Ban quan hệ lao động, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết.
Điều 38 Luật An toàn vệ sinh lao động đã quy định rõ trách nhiệm của người sử dụng lao động đối với người bị tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Theo đó, người sử dụng lao động phải kịp thời sơ cứu cấp cứu cho người bị tai nạn lao động và phải tạm ứng chi phí sơ cứu cấp cứu và điều trị cho người lao động bị tai nạn lao động hoặc bệnh nghề nghiệp.
Người sử dụng lao động cũng phải thanh toán phần chi phí đồng chi trả và những chi phí không nằm trong danh mục do bảo hiểm y tế chi trả đối với người lao động tham gia bảo hiểm y tế.
Thanh toán toàn bộ chi phí y tế đối với người lao động không tham gia bảo hiểm y tế, trả đủ tiền lương cho người lao động bị tai nạn lao động phải nghỉ việc trong thời gian điều trị, phục hồi chức năng lao động.
Bồi thường cho người lao động bị tai nạn lao động mà không hoàn toàn do lỗi của chính người này gây ra, trợ cấp cho người lao động bị tai nạn lao động mà do lỗi của chính họ gây ra một khoản tiền, ít nhất bằng 40% mức quy định.
Cũng theo bà Ngân, Luật An toàn vệ sinh lao động quy định người sử dụng lao động phải xây dựng ban hành kế hoạch về xử lý sự cố và ứng phó với tình huống nguy hiểm khẩn cấp xảy ra tại nơi làm việc.
Trong đó đã xác định rõ quy trình trách nhiệm xử lý sự cố tai nạn lao động.
Đối với người sử dụng lao động, khi có sự cố xảy ra thì trách nhiệm của người lao động là phải yêu cầu ngừng ngay hoạt động của máy, thiết bị, vật tư có nguy cơ tai nạn lao động.
Không được bắt buộc người lao động phải tiếp tục làm việc tại nơi có nguy cơ xảy ra tai nạn, biện pháp khắc phục xử lý đã được quy định tại kế hoạch xử lý.
Nếu sự cố tai nạn lao động xảy ra trong phạm vi đơn vị doanh nghiệp thì người sử dụng lao động có trách nhiệm phải huy động nhân lực ứng phó kịp thời.
Nếu sự cố gây mất an toàn tại đơn vị, doanh nghiệp, phạm vi ảnh hưởng tới địa phương thì chính quyền địa phương và lãnh đạo doanh nghiệp có trách nhiệm phối hợp xử lý.
Và nếu vượt quá tầm xử lý của địa phương và doanh nghiệp, phải báo cáo lên cấp trên để có chỉ đạo ứng phó.
Trường hợp người lao động bị tai nạn lao động đủ các điều kiện sau đây thì được hưởng trợ cấp tai nạn lao động.
Bị tai nạn lao động tại nơi làm việc trong giờ làm việc hoặc ở ngoài nơi làm việc theo sự phân công của người sử dụng lao động.
Sau khi giám định thương tật mà bị suy giảm khả năng lao động từ 5 đến 30% thì được hưởng trợ cấp tai nạn một lần.
Từ 31% trở lên thì được hưởng trợ cấp tai nạn lao động hàng tháng.
Mức trợ cấp tai nạn lao động được tính theo lương đóng bảo hiểm xã hội của tháng liền kề trước khi nghỉ việc do tai nạn lao động và bệnh nghề nghiệp.